Tại Hà Nội, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương phối hợp với Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện thành phố Hà Nội.
Và Hội Thanh niên vận động Hiến máu Hà Nội đã tổ chức khai mạc lễ hội Xuân Hồng lần thứ 12.
Lễ hội Xuân Hồng còn có sự tham dự của Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Được khởi xướng từ năm 2008, lễ hội Xuân Hồng đã góp phần quan trọng trong việc đáp ứng lượng máu thường thiếu hụt.
Ngay sau Tết Nguyên đán, góp phần tạo dựng và duy trì thói quen hiến máu đầu xuân của nhiều người dân.
Sau 11 kỳ tổ chức, lễ hội Xuân Hồng đã thu hút hơn 200.000 lượt người tham dự và tiếp nhận 67.315 đơn vị máu cho điều trị.
Tôi lần này lần thứ 9 đi hiến máu rồi. Tôi thấy trên trang của bệnh viện có đăng lên thì sự kiện thì mình có tham gia, tôi có tham gia.
Và có biết là hôm nay có tranh thủ.
Bớt chút thời gian đi ra đây để hiến máu.
Những cái sự kiện về hiến máu như là lễ hội Xuân Hồng thì nó đóng những cái vai trò rất là quan trọng.
Một trong những cái mục tiêu đầu tiên là nó như là một cái cú hích cho cái hoạt động hiến máu của cả một năm.
Mục tiêu thứ hai thì nó giải quyết gần như là nó là một cái dấu chấm để kết thúc 2 tuần mà khan hiếm máu mà xảy ra ngay sau dịp Tết Nguyên đán.
Lễ hội Xuân Hồng năm 2019 được tổ chức liên tục trong 3 ngày, từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 2, với nhiều hoạt động đồng hành ý nghĩa như đi bộ cổ động hiến máu trên tuyến phố Phạm Văn Bạch, kỷ niệm 25 năm phong trào hiến máu tình nguyện với thông điệp hiến giọt máu đào trao đời sự sống.
Lễ hội Xuân Hồng năm nay dự kiến thu hút 12.000 người đến tham dự, tiếp nhận tối thiểu 5.000 đơn vị máu cho điều trị.